Nhằm thực hiện các khuyến nghị của cộng đồng châu Âu về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định, gọi tắt là IUU, tỉnh Thanh Hóa vừa chỉ đạo Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn cùng các huyện thị ven biển tăng cường kiểm tra kiểm soát các hoạt động đánh bắt.
Chống khai thác IUU có ý nghĩa quan trọng đối với uy tín quốc gia nói chung và sự phát triển.
Của ngành đánh bắt khai thác hải sản nói riêng.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các sở ban ngành, đơn vị và địa phương có liên quan.
Ra soát lại kết quả, hiệu quả chức năng, nhiệm vụ của đơn vị mình trong công tác chống khai thác IUU.
Từ đó có những phương hướng, biện pháp khắc phục các hạn chế vướng mắc.
Nhất là trong hoạt động giám sát đăng ký, đăng kiểm, kiểm soát an toàn hoạt động của các tàu cá.
Đối với việc kiểm soát hoạt động đăng kiểm của các phương tiện hoạt động nghề cá.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hỗ trợ người dân.
Thực hiện việc đăng ký, đăng kiểm một cách thuận lợi nhất, phối hợp với các huyện, thị xã ven biển.
Hoàn thành đăng ký đăng kiểm cho hơn 7.280 phương tiện hoạt động nghề cá trước tháng 12 năm 2019.